Đã hơn một tháng sau khi cơn bão số 12 đổ bộ, đến nay hàng trăm hộ dân tỉnh Khánh Hòa vẫn chưa ổn định được nơi ở do nhà cửa vẫn chưa được dựng lại kiên cố.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nỗ lực hỗ trợ người dân xây dựng lại nhà, nhưng tiến độ còn chậm.
Hơn lúc nào hết, người dân đang mong chờ từng ngày được hỗ trợ xây dựng lại nhà để ổn định cuộc sống và có thể đón Tết Nguyên đán trong căn nhà mới.
Xây dựng ở ngay ven biển, căn nhà của ông Nguyễn Văn Dư ở thị xã Ninh Hòa đã bị đổ sập gần như hoàn toàn.
Khi bão số 12 quét ngang qua đây, gia đình thuộc hộ cận nghèo nên ông Dư không có kinh phí để sửa chữa lại nhà cửa.
Đã qua hơn một tháng, căn nhà vẫn trong cảnh đổ vỡ ngổn ngang.
Ông Dư phải che tạm tấm bạt để sống qua ngày và mong sớm được hỗ trợ có thể được đón Tết.
Trong căn nhà mới. Nhà sập hết rồi, ăn ở nằm cũng chia miếng bạt rồi ở thì thôi à. Mong muốn nhất là yêu cầu nhà nước hỗ trợ có cái nhà sớm đang Tết rồi mà. Gia đình bà Lê Thị Ngọc Thanh cũng trong hoàn cảnh tương tự.
Căn nhà của bà bị sập một nửa, phần còn lại bị hư hỏng nặng không thể ở được nữa.
Hơn một tháng nay, gạch ngói đổ vỡ ngổn ngang.
Bà Thanh phải đi ở nhờ nhà người khác.
Lại cái nhà nhỏ nhỏ ở. Cái số tiền thì chị dự định để xây lại cái nhà này thì bao nhiêu tiền? Ước tính chắc cỡ 100 mới đủ. Mà bây giờ thì chị có bao nhiêu tiền? Trên nhà thì không có. Giờ đi làm mướn ngày nào ăn ngày nấy chứ đâu có. Làm mướn thì ngày công bao nhiêu tiền? Ngày công 110, 120. Tỉnh Khánh Hòa đã và đang hỗ trợ người dân xây dựng, sửa chữa lại nhà bị sập và hư hỏng nặng.
Tuy nhiên, tiến độ xây dựng lại nhà cho người dân đang bị chậm do thời tiết không thuận lợi và giá vật liệu xây dựng tăng cao, nhất là giá xà gồ, tôn lợp và giá công thợ.
Thời gian vừa qua đã có một số khó khăn là nhất là thời tiết mưa liên tục, thứ hai là giá nhân công quá tăng quá lớn, thứ ba nữa là giá vật liệu cũng không ổn định.
Cho nên cái thời gian nó có chậm.
Để đẩy nhanh tiến độ xây dựng lại nhà ở, tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương hỗ trợ kinh phí, tạm ứng kinh phí từ ngân sách để hỗ trợ người dân có nhà bị thiệt hại.
Địa phương quyết tâm hoàn thành xây dựng nhà ở vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới để người dân được đón Tết trong căn nhà mới.
Bà con sẽ chắc chắn sẽ có nhà mới ăn Tết trong dịp Tết Mậu Tuất 2000.
Đây là chủ trương, đây là chỉ đạo của Tỉnh ủy, của Ủy ban nhân dân tỉnh mà.
Các ngành và đặc biệt các địa phương phải quyết tâm bằng được, thực hiện cho bằng được.
Bão số 12 đổ bộ vào Khánh Hòa đã khiến hơn 2.800 căn nhà bị sập hoàn toàn và trên 15.000 nhà bị hư hỏng nặng.
Hầu hết hộ có nhà bị sập có hoàn cảnh khó khăn thuộc hộ nghèo, cận nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số.
Vì vậy họ đang rất cần sự chung tay hỗ trợ của cả cộng đồng để vượt qua thời điểm khó khăn hiện nay.